Chứng cứ thu thập được, xác định các bị cáo bị truy tố, xét xử đúng người, đúng tội, vì vậy cần thiết cách ly các bị cáo ra khỏi xã hội một thời gian.
Theo đó, Viện Kiểm sát đề nghị tòa xử phạt bà Nguyễn Bích Quy từ 20 đến 24 tháng tù, ông Doãn Quý Phiến từ 15 đến 18 tháng tù về tội vô ý làm chết người.
Bị cáo Nguyễn Thị Thủy, giáo viên chủ nhiệm, từ 12 đến 15 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng hành vi của các bị cáo đã xâm phạm quyền sống của cháu Long.
Các bị cáo đều cầu thả, không thực hiện đúng quy định, dẫn đến hậu quả chấm dứt mọi ước mơ hoài bão của cháu khi mới ngày thứ hai bước chân đến trường.
Công an tỉnh Trà Vinh vừa tiến hành giải cứu thành công một nữ sinh viên trường Đại học Trà Vinh bị bắt cóc tống tiền vào trưa ngày hôm qua 13 tháng 1.
Tại một quán cà phê thuộc khóm 4, phường 5, thành phố Trà Vinh, bắt giữ 5 đối tượng.
Trưa ngày 13 tháng 1, Công an tỉnh Trà Vinh nhận được tin tố giác về một nhóm đối tượng.
Dùng xe ô tô 4 chỗ bắt cóc nữ sinh viên năm thứ ba trường Đại học Trà Vinh và tống tiền gia đình nữ sinh này 5 tỷ đồng.
Tiến hành theo dõi giám sát tới sáng ngày hôm nay 14 tháng 1, khi các đối tượng giật túi xách của mẹ nạn nhân, bên trong có chứa 100 triệu đồng tại địa điểm giao tiền.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt quả tang, bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Quốc Toàn và Nguyễn Trí Tâm cùng chú thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, Công an Trà Vinh tiếp tục làm rõ và bắt giữ thêm 3 đối tượng khác có liên quan đến vụ bắt cóc tống tiền này.
Gồm Trần Minh Hiếu, Thạch Hoàng Sơn và Vi Thị Bé Diễm. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra các đối tượng.
Một chiến công trong đợt giao quân cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự, bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết Canh Tý 2020 của lực lượng công an.
Theo đó, Cục Cảnh sát Hình sự, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa đồng loạt bắt giữ các đối tượng là những mắt xích quan trọng trong đường dây đánh bạc xuyên quốc gia tại thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương, Bến Tre.
Khám xét nơi tổ chức đánh bạc và nhà các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ 550 triệu đồng tiền mặt, 21 điện thoại, 1 CPU, 5 máy tính xách tay, 42 ổ cứng, 117 thẻ ATM ngân hàng, 55 chứng minh nhân dân và căn cước công dân.
Một hộ chiếu, nhiều thẻ sim cùng với nhiều đồ vật tài liệu.
Có liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên mạng internet.
Đến nay, lực lượng chức năng đã bước đầu xác minh được 10 đối tượng có liên hệ chặt chẽ với đường dây tổ chức đánh bạc ở nhiều nước trên thế giới.
Tổ chức cho các con bạc đánh bạc qua mạng internet với số tiền chơi bạc ước tính là 10.000 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 5 đối tượng thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc, gồm Phạm Văn Bình, Trần Ngọc Vũ, Nguyễn Tuấn Hải, Phạm Hữu Lộc, Dương Thanh Hải.
Năm đối tượng thực hiện hành vi đánh bạc gồm Triệu Vân Trường, Lương Quốc Dũng, Nguyễn Mạnh Thắng, Võ Hồng Quân và Hà Văn Duy.
Sau nhiều ngày theo dõi mật phục, cơ quan cảnh sát điều tra công an Long Biên, Hà Nội vừa triệt xóa thành công một đường dây chuyên làm giả con dấu, chữ ký, tài.